Thưa quý vị và các bạn, trong quá khứ và cả hiện tại thì các thế lực thù địch phản động.
Vẫn luôn ra sức chống phá cách mạng nước ta với nhiều luận điệu, lời lẽ xuyên tạc, vu khống Đảng và nhà nước ta.
Tuy nhiên thì những lời lẽ rêu rao của các đối tượng thù địch và hiện thực cuộc sống lại hoàn toàn trái ngược.
Xin mời quý vị cùng đến với câu chuyện không để ai bị bỏ lại phía sau với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Kính chào quý vị khán giả. Ngày 31 tháng 1 vừa qua,
Của những đối tượng cơ hội thù địch thường xuyên thực hiện để chống phá nhà nước ta. Trong clip có thời lượng gần 40 phút, mở đầu bằng cách thông tin một vụ việc chưa được kiểm chứng, xoay quanh đời sống khó khăn của người lao động tại một khu cư xá của tỉnh Bình Dương khi Tết đến xuân về. Sau đó đưa ra những bình luận đánh giá sai lệch về tình hình kinh tế Việt Nam cũng như đời sống người dân trong nước. Thực tế, trước đó 10 ngày, đại diện Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Dương khẳng định thông tin về những người lao động ở khu cư xá này là không đúng sự thật. Trước Tết, chính quyền địa phương đã rà soát và trao hỗ trợ cho những lao động hoàn cảnh khó khăn ở nhà trọ này. Không đến mức người lao động nghèo quá phải bới thùng rác tìm thức ăn và quần áo để mặc như đồn đoán. Như vậy, nhìn vào thời điểm trang mạng xã hội đăng tải video, có thể thấy rằng các đối tượng chống phá cố tình phớt lờ sự thật, đưa tin sai lệch nhằm mục tiêu hướng lái dư luận.
Thực tế đã chứng minh những luận điệu xuyên tạc bóp méo sự thật của các đối tượng phản động đều vô nghĩa.
Bởi ngay từ trước Tết Nguyên đán khoảng 2 tháng thì các hoạt động chăm lo cho người lao động đã được triển khai rộng rãi với chủ đề Tết Sum Vầy, Xuân Gắn Kết.
Hoạt động nhằm đảm bảo an sinh xã hội cho người lao động và mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Chỉ tính riêng tổ chức công đoàn, trong dịp Tết Quý Mão vừa qua đã có hơn 8,4 triệu lượt người lao động được thụ hưởng các hoạt động chăm lo của tổ chức công đoàn với tổng kinh phí là gần 5.200 tỷ đồng.
Những chuyến xe không đồng, chuyến tàu không đồng đưa công nhân về quê ăn Tết đã trở thành thông lệ đẹp nhiều năm nay.
Mỗi tấm vé xe miễn phí không chỉ giúp người lao động tiết kiệm được chi phí mà còn giúp họ an tâm hơn trong chặng đường về quê.
Công ty cũng tạo điều kiện là cho cả chồng cả con về quê ăn Tết, cộng có 4 thành viên.
Mỗi năm cứ đến Tết này thì có nghĩa là xe của cơ quan ấy, người ta sẽ có lo cho công nhân ấy, chuyến xe đi và chuyến xe về quê ăn Tết.
Nói chung bọn cô bữa nay ai cũng kẹt tiền nói chung mà giờ tổ chức chuyến xe không đồng này giúp rất nhiều người là vừa đi chữa bệnh mà vừa khó khăn trong cái việc về quê ăn Tết nè.
Những phiên chợ đặc biệt với tên gọi chợ Tết Công đoàn.
Cũng không xa lạ gì với người lao động.
Bởi đây là một trong những hoạt động thiết thực chăm lo Tết cho người lao động hàng năm được triển khai rộng rãi trên cả nước.
Chợ cung cấp các dịch vụ thiết yếu, bán hàng đồng giá, hàng bình ổn giá, giảm giá, ưu đãi và nhiều phiếu mua hàng miễn phí cũng được trao cho người lao động để sắm Tết.
Rất là hạnh phúc và rất là trân quý những cái món quà này.
Mặc dù nó không phải là lớn đối với.
Nói chung là nó thì.
Rất là lớn với tôi, nhưng có thể nói với những nhiều người khác thì nó cũng không đáng là bao nhiêu, nhưng nó có thể là đưa đến cho chúng tôi là một cái Tết là có thể là ấm no hơn mà hạnh phúc.
Người dân có cái Tết ấm no hơn, hạnh phúc hơn cũng chính là mục tiêu mà Việt Nam hướng tới.
Để thực hiện mục tiêu này, các bộ, ban ngành, địa phương, tổ chức đã tập trung rà soát, nắm tình hình đời sống của người lao động để quan tâm, chăm lo, kịp thời hỗ trợ phù hợp, tổ chức thăm hỏi, tặng quà Tết đúng đối tượng.
Chế độ công khai, minh bạch, tránh trùng lặp, trồng chéo, không để lợi dụng, trục lợi chính sách, đảm bảo tất cả được nhận quà trước Tết.
Trong cái dịp này thì tổ chức công đoàn cũng phải đặc biệt quan tâm đến cái việc mà giám sát, đảm bảo cho cái việc người sử dụng lao động thực thi đầy đủ các cái chế độ chính sách cho người lao động, nhất là tiền lương, tiền thưởng, các cái chính sách mà người lao động được hưởng.
Nhiều hoạt động chăm lo cũng được các cấp các ngành triển khai.
Với sự đa dạng về hình thức và phương pháp tổ chức, như tổ chức những chương trình Tết cho con em công nhân lao động, tặng vé du xuân, đi chợ hoa Tết, tặng cành đào, bánh chưng, tặng giỏ quà Tết đối với người lao động không thể về quê đón Tết.
Đây thực sự là những hoạt động rất kịp thời và có ý nghĩa thiết thực, góp phần làm mùa xuân thêm ấm áp cho người lao động, nhất là công nhân ở các khu công nghiệp, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Những hoạt động chăm lo đó là minh chứng sống động cho nỗ lực của Việt Nam không ngừng nâng cao đời sống người dân.
Mang đến một cái Tết ấm áp đủ đầy hơn.
Và không chỉ cho người lao động, Đảng và Nhà nước ta còn chủ trương hỗ trợ cho những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, các đối tượng chính sách với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tình hình chăm lo tặng quà Tết cho các đối tượng chính sách xã hội đến ngày 24 tháng 1, ước tính kinh phí trợ giúp Tết của 63 tỉnh thành phố là khoảng 9.500 tỷ đồng, hỗ trợ cho trên 25 triệu lượt đối tượng, đảm bảo mọi người đều có Tết.
Năm mới này, gia đình chị Lò Thị Tui ở bản Khuổi Én, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu và nhiều hoàn cảnh khó khăn trong bản có một niềm vui mới.
Đó là được trao tặng những ngôi nhà khang trang, vững chãi, thay thế cho những ngôi nhà đất chật hẹp và rột nát.
Ngôi nhà mới là ước mơ cả đời của chị Tui, cũng như nhiều người dân nghèo vùng cao.
Nhưng đối với đồng bào ở đây, mùa xuân này đã ấm áp hơn.
Năm mới này, cuộc sống sẽ ổn định hơn.
Dỡ cái nhà của tôi, cái nhà xấu đi, cái nhà xấu, cái nhà nát của tôi đi rồi thì tôi cảm ơn làm cái nhà đẹp cho tôi.
Xong lại tôi thì có không bao giờ mơ được cái nhà đẹp như thế này.
Không chỉ là hỗ trợ những mặt hàng thiết yếu trong dịp Tết để bà con có cái Tết đủ đầy hơn.
Mà ngôi nhà mới hay cây con giống chính là những món quà rất thiết thực.
Là cơ sở để tạo sinh kế, giúp ổn định cuộc sống trong năm mới cho người dân.
Giúp các gia đình khó khăn vươn lên thoát.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, người dân có quyền lợi kinh tế, chính trị, xã hội bình đẳng.
Nói cách khác, các quyền con người đã được bảo vệ.
Điều này được thể hiện qua nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong công cuộc giảm đói nghèo và bảo vệ người yếu thế.
Tôi đã rất vui vì được trải nghiệm cái Tết đầu tiên của mình ở Việt Nam.
Thấy cuộc sống của các bạn thật tuyệt.
Tôi nghĩ rằng mọi người đều có quyền có một công việc tử tế.
Việc làm bền vững là chìa khóa để chấm dứt sự đói nghèo và đảm bảo sự hòa nhập xã hội.
Tôi mong muốn năm mới Quý Mão sẽ mang đến cho mỗi người cơ hội được hòa nhập và phát triển một xã hội Việt Nam thịnh vượng và bao trùm.
năm mới quý mão đã tràn về trên khắp giải đất hình chữ s

Hội đã tích cực thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về chăm lo Tết cho người lao động, người có hoàn cảnh khó khăn.

Động thiết thực để tất cả mọi người đều có một cái Tết thật đầm ấm, thì những đối tượng phản động với những lời lẽ.
Xuyên tạc sự thật chỉ như những kẻ ngược dòng bị lẽ phải phủ nhận cuốn trôi.